Mở đầu chương trình là thông tin mới nhất liên quan đến vụ hai người tử vong ở thác Hang Cọp Đà Lạt vào sáng qua ngày 23 tháng 2.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đã chính thức ra thông cáo báo chí về vụ tai nạn này.
Theo đó, mặc dù không đăng ký hoạt động tour du lịch mạo hiểm, không có chức năng tiếp nhận và hướng dẫn cho du khách quốc tế.
Song công ty trách nhiệm hữu hạn Giấc Mơ Vàng có trụ sở tại số 18 Trương Công Định, phường 1, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã tiếp nhận đoàn du khách 8 người nước ngoài, đồng thời giao cho hai hướng dẫn viên du lịch là Nguyễn Quốc Khánh và Cao Minh Quang.
Cùng tổ chức tour tham quan mạo hiểm tại khu du lịch Thác Hang Cọp thuộc xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Mặt khác, cả hai hướng dẫn viên này đều chưa được cơ quan chức năng cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch.
Như tin đã đưa vào lúc 9 giờ sáng ngày 23 tháng 2, trong lúc hướng dẫn viên du lịch Nguyễn Quốc Khánh, 24 tuổi.
Và nam du khách Kawakala Rafan, 33 tuổi, có quốc tịch Ba Lan, đang đu dây.
Vượt thác Hang Cọp thì bị trượt tay khiến cả hai rơi xuống phía dưới. Do bị va đập mạnh nên cả hai tử vong, bị dòng nước cuốn trôi.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cứu hộ của tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức tìm kiếm, phát hiện thi thể hai nạn nhân.
Tại khu vực cách địa điểm xảy ra tai nạn khoảng 500 mét, đưa về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng để phục vụ công tác điều tra.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, với hành vi chống người thi hành công vụ, bốn đối tượng cùng chú ở xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã bị công an huyện Buôn Đôn khởi tố bắt tạm giam.
Bốn đối tượng là Ifuk Kanun, Itami Kanun, Iviet Kanun và Imamua.
Trước đó, Y Phúc và Itami dùng máy kéo vận chuyển số gỗ mà các đối tượng này khai thác trái phép ở khu vực đèo Chuối thuộc xã Krông Na, huyện Buôn Đôn.
khi bị lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng này đã bị bắt tạm ra
Điện cho Y Viết và Y Mamua đến để cùng ngăn cản chống đối và có hành vi đe dọa xúc phạm cán bộ làm nhiệm vụ.
Các đối tượng còn hô hoán cho một số người đồng bào dân tộc thiểu số đang làm dãy ở gần đó để gây sức ép với tổ công tác, rồi nhảy lên xe chặt đứt dây, thả số gỗ lậu xuống để phi tang.
Với những hành vi trên, công an huyện Buôn Đôn đã khởi tố cả bốn đối tượng về tội chống người thi hành công vụ.
Tại tỉnh Trà Vinh, Công an huyện Cầu Kè đang tạm giữ hình sự Thạch Sa Ly.
39 tuổi, chú xã Hòa Ân, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh để làm rõ hành vi hủy hoại tài sản của người khác.
Khoảng hơn 22 giờ đêm 18 tháng 2, người dân ở ấp Rồng Dầu, xã Hòa Ân, huyện Cầu Kè phát hiện ngọn lửa bốc lên từ hai căn nhà của hai anh em ruột là Thạch Trắng 29 tuổi và Thạch Phát 33 tuổi, trú cùng ấp.
Ngay lập tức, bà con xung quanh đã sử dụng các phương tiện sẵn có để dập lửa và điện báo công an huyện Cầu Kè.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng đến hiện trường cùng người dân dập lửa và khám nghiệm ngay hiện trường để xác định nguyên nhân của vụ cháy.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định đây là hiện trường có án vì điểm phát cháy từ phía ngoài cháy vào.
Nắm tình hình sàng lọc đối tượng, cơ quan công an đã làm rõ Thạch Sa Ly có mâu thuẫn với gia đình bị hại nên đã đốt nhà của bị hại để trả thù.
Hiện công an huyện Cầu Kè đang củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Sau 24 năm trốn truy nã về hành vi cố ý gây thương tích, Đặng Thị Đậm, 60 tuổi, trú khu phố 4, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Theo cơ quan điều tra, năm 1993, bà Đặng Thị Đậm sinh sống tại xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vào khoảng 6 giờ ngày 14 tháng 6 năm 1993, do ghen tuông, bà Đậm đã dùng axit tạt vào người ông Phạm Văn Sáu, sinh năm 1961, cùng trú tại địa phương.
Ông Sáu phải cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 97.
Sau khi gây án, Đặng Thị Đậm đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Đến ngày 20 tháng 2 năm 2017, Công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt được Đặng Thị Đậm theo quyết định truy nã và giao cho Công an huyện Long Hồ tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đắk Rông.
Tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển 2.000 gói thuốc lá lậu.
Đối tượng vận chuyển số thuốc lá lậu trên là Võ Minh Chiến, trú tại thôn Lưỡng Lễ, thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tang vật thu giữ gồm có 200 cây thuốc lá ngoại nhãn hiệu 555 tương đương 2.000 gói.
Ước tính tổng trị giá là hơn 60 triệu đồng.
Đối tượng khai nhận đã vận chuyển số hàng hóa trên từ Lao Bảo về Đông Hà để tiêu thụ.
Hiện công an huyện Đắk Rông đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, nạn lừa đảo qua các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook hay là Skype đã được các phương tiện thông tin đại chúng cảnh báo rất nhiều lần và có nhiều người cũng đã lấy đó làm bài học cảnh giác cho chính mình. Tuy nhiên, các đối tượng lừa đảo cũng có rất nhiều các thủ
Đoạn cách thức khác nhau khiến nạn nhân dễ dàng bị đánh lừa và rơi vào cảnh tiền mất tật mang. Vâng, đúng như vậy ạ, sử dụng mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội không còn là thủ đoạn mới.
Thế nhưng để xử lý dứt điểm được loại tội phạm này thì ngoài sự vào cuộc tích cực của các cơ quan công an.
Mỗi người dân cũng cần chủ động nâng cao cảnh giác và tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để kịp thời có các biện pháp đấu tranh làm rõ.
Và mới đây nhất thì tại Hà Tĩnh, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bắt giữ một đối tượng lợi dụng Facebook để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
đặc biệt để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoàn tài sản
Hưng Yên đang xuất khẩu lao động tại Singapore yêu cầu kết bạn. Sau một thời gian giả giọng nữ, trò chuyện nhắn tin qua lại, Được đã lấy được tình cảm của anh Trường.
Dù chưa gặp bạn gái lần nào, chỉ nói chuyện qua Facebook và điện thoại.
Nhưng anh Trường rất tin tưởng và nhiều lần gửi quà từ nước ngoài về cho được.
Đồng thời, anh Trường cũng đã 10 lần chuyển tiền vào tài khoản của Được.
Với tổng số tiền lên đến 288 triệu đồng.
Để đại diện thì kết bạn rất là nhiều, 4, 3, 4 ngàn tôi, 3, 4 ngàn người kết bạn.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã nhanh chóng điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định đối tượng Đặng Ngọc Được có dấu hiệu liên quan đến vụ việc và tiến hành triệu tập để đấu tranh làm rõ.
Qua đây, cơ quan công an cũng khuyến cáo cho người dân biết phương thức thủ đoạn lừa đảo mới để cảnh giác phòng ngừa tội phạm. Thì hiện nay cái tội phạm này cũng.
Tương đối phổ biến ở trên địa bàn cả nước, cho nên là cũng đề nghị, cũng khuyến cáo với người dân là nâng cao thái độ cảnh giác đối với cái loại tội phạm này.
Để khi mà có ảnh hưởng đến quyền lợi của mình thì đề nghị cũng phải đến cơ quan công an trình báo để điều tra làm rõ.
Sử dụng mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội không còn là thủ đoạn mới, nhưng để xử lý dứt điểm đối với loại tội phạm này.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của cơ quan công an thì mỗi người dân cũng cần chủ động nâng cao cảnh giác và tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để kịp thời có các biện pháp đấu tranh làm rõ. Có như vậy mới góp phần đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Bơ bơ em.
Sáng ngày 22 tháng 2, trên đường đến cơ quan làm việc, Thiếu tá Đào Thế Đông, Phó đội trưởng đội 6 Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang.
Phát hiện và nhặt được một ví nữ, bên trong có 20 triệu đồng.
Đô la Mỹ, một điện thoại di động iPhone 6, một số thẻ ATM và nhiều tài sản có giá trị khác.
Đợi khoảng 30 phút nhưng không thấy ai đến tìm, anh Đông đã đến cơ quan báo cáo sự việc với lãnh đạo đơn vị.
Công an tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng xác định chủ nhân và trao trả tài sản cho người bị mất.
Hành động của Thiếu tá Đào Thế Đông đã góp phần tô đậm nét đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Nhằm kịp thời động viên, khen thưởng cho người dân dũng cảm trong đấu tranh truy bắt tội phạm.
Công an thành phố Cà Mau đã trao giấy khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho chị Nguyễn Thị Mỹ, sinh năm 1987.
Và anh Nguyễn Văn Điệt, sinh năm 1962, cùng chú tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau vì có thành tích bắt đối tượng trộm cắp tài sản.
Khoảng 17 h ngày 23 tháng 1, anh Điệt và chị Mỹ phát hiện một người thanh niên trên tay cầm một máy laptop có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Anh Điệt và chị Mỹ liền đuổi theo và bắt được đối tượng cùng tăng vật giao cơ quan công an.
Khai thác nhanh, đối tượng thừa nhận vừa thực hiện hành vi trộm cắp máy laptop của một người dân, trên đường tẩu thoát thì bị phát hiện bắt giữ.
Chương trình tiếp tục với các thông tin khác.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa ra thông báo về kỳ họp thứ 11, trong đó kết luận các sai phạm của tập thể và cá nhân liên quan đến sự cố môi trường biển Formosa là nghiêm trọng.
Đến mức phải xem xét.
Và thi hành kỷ luật.
Trong đó có ông Nguyễn Minh Quang, nguyên Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường và ông Võ Kim Cự, Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Theo đó, về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng, Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cá nhân liên quan.
Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường giai đoạn 2008-2016 đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo, buông lỏng quản lý điều hành.
Thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra các vi phạm trong công tác thẩm định, phê duyệt, chấp thuận thay đổi đánh giá tác động môi trường, điều chỉnh địa điểm xả thải và quản lý nhà nước đối với dự án Formosa Hà Tĩnh.
Để xảy ra các vi phạm nêu trên, trách nhiệm thuộc về ông Nguyễn Minh Quang, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng với cương vị là người đứng đầu.
Ông Bùi Cách Tuyến, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường.
Và ông Nguyễn Thái Lai, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng chịu trách nhiệm trực tiếp về những vi phạm thuộc lĩnh vực được phân công phụ trách và cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ông Mai Thanh Dung trong thời gian giữ chức Cục trưởng Cục Thẩm định, đánh giá tác động môi trường và ông Lương Duy Hanh, Cục trưởng Cục Kiểm soát hoạt động bảo vệ môi trường đã thiếu trách nhiệm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cá nhân nêu trên là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và các cá nhân có liên quan. Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh các nhiệm kỳ 2004 2011, 2011 2016 đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo, buông lỏng quản lý điều hành, thiếu kiểm tra giám sát trong quá trình thực hiện dự án.
Để xảy ra các vi phạm trong thẩm định, phê duyệt, cấp phép và quản lý nhà nước đối với dự án Formosa Hà Tĩnh.
Để xảy ra các vi phạm nêu trên, trách nhiệm chính thuộc về ông Võ Kim Cự trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2011-2016, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh kiêm trưởng Ban quản lý khu kinh tế 2008-2010 và trách nhiệm của ông Hồ Anh Tuấn, trưởng Ban quản lý khu kinh tế Vũng Áng 2010.
Các ông Lê Đình Sơn, Đặng Quốc Khánh, Dương Tất Thắng và Nguyễn Nhật trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh có phần trách nhiệm.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh các nhiệm kỳ trong thời gian từ 2005 đến 2016 đã thiếu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh trong quá trình triển khai thực hiện dự án Formosa Hà Tĩnh.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và các ông Võ Kim Cự, Hồ Anh Tuấn là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh và các ông Lê Đình Sơn, Đặng Quốc Khánh, Dương Tất Thắng, Nguyễn Nhật tổ chức kiểm điểm sâu sắc, nghiêm túc rút kinh nghiệm, đồng thời chỉ đạo kiểm điểm xem xét kỷ luật đối với những cán bộ thuộc thẩm quyền theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.

Theo. Theo báo cáo của Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội, trên địa bàn thành phố có hơn 200 tụ điểm chợ cóc, chợ tạm, lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Tổng lượng rác thải phát sinh trong khu vực nội thành khoảng 4.000 tấn mỗi ngày.
Trong đó, lượng rác từ các chợ lớn nhỏ khoảng 500 tấn trên một ngày.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, sau hơn 3 tuần thực hiện Nghị định 155 có hiệu lực, thì hành vi xả rác ở những nơi công cộng vẫn khá phổ biến.
Điều này chứng tỏ một bộ phận không nhỏ người dân thành phố vẫn chưa có ý thức chấp hành pháp luật.
Giữ gìn vệ sinh môi trường. Trước hết thì chúng tôi phải tuyên truyền, vận động người dân và phổ biến, quán triệt đến từng anh chị em để có ý thức nâng cao cái trách nhiệm công việc của mình và cái phối hợp cùng với các ban ngành đoàn thể, cùng với Ủy ban nhân dân phường, với các bác tổ trưởng dân phố, cụm dân cư thì phối hợp cùng với vận động nhân dân là đổ rác đúng giờ.

Tăng tiếp thì nhà nước nên giảm thuế, chứ sử dụng quỹ bình ổn giá thì cũng là tiền của người tiêu dùng.
Ông Nguyễn Văn Tiêu, thành viên Hiệp hội Kinh doanh xăng dầu Việt Nam cho biết.
Sẽ khó trông cậy nhiều vào quỹ bình ổn vì hiện chỉ còn hơn 2.000 tỷ đồng.
Trong khi nhiều doanh nghiệp đầu mối xăng dầu đã bị ấm quỹ.
Áp lực từ giá dầu tăng có thể lớn hơn nhiều so với tăng thu ngân sách và lợi ích của một số doanh nghiệp xăng dầu.
Do đó, đại diện một số doanh nghiệp cho rằng việc điều hành giá cần thận trọng.
Hạn chế đưa thêm các khoản thuế, phí, kiểu như đề xuất tăng thuế môi trường với xăng tối đa tới 8.000 đồng một lít mới đây.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Công an huyện Chư Sê.
Tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường.
Sinh năm 1982.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại thôn Đa Phú, xã Hương Phú, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trần Thị Quyên sinh năm 1995.
Đã bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại tổ 6, phường Hòa Bình, thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m60, sống mũi tẹt, sẹo chấm cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Ngoài ra còn có đối tượng Đặng Văn Phong sinh năm 1983.
Bị công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại thôn Tú Thủy 2, xã Tú An, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m70, da ngăm đen, sống mũi thẳng, dái tai vuông.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Trong phần tiếp theo với những tin chính.
Công an tỉnh Đồng Nai xử lý hành vi ném đá vào xe đặc chủng của cảnh sát giao thông.
Đường DT 753 đoạn từ xã Nghĩa Trung đến xã Phước Tín, tỉnh Bình Phước.
Vẫn chưa được khắc phục một cách triệt để.
Gây tâm lý hoang mang cho người dân khi đi qua đoạn đường này.

Quý vị theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý.
Liên quan đến việc người dân chặn cầu Bến Thủy.
Phản đối trạm thu phí.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chỉ đạo các bộ ngành liên quan giải quyết thỏa đáng quyền.
Và lợi ích của người dân có hộ khẩu thường trú.
Tại các khu vực lân cận trạm thu phí Bến Thủy và Bến Thủy 2, Hà Tĩnh.
Trước đó vào khoảng tháng 12 năm 2016.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã chỉ đạo các bộ ngành liên quan.
Xem xét giải quyết vụ việc này.
Tiếp đến vào ngày 21 tháng 2, Phó Thủ tướng lại yêu cầu.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục phối hợp với các nhà đầu tư dự án.
Và Ủy ban nhân dân các địa phương có liên quan giải quyết thỏa đáng.
Quyền và lợi ích của người dân có hộ khẩu thường trú.
Tại các khu vực lân cận trạm thu phí Bến Thủy và Bến Thủy 2.
Không để tái diễn tình trạng người dân tụ tập gây mất an ninh trật tự.
An toàn giao thông trên địa bàn.
Bộ Giao thông Vận tải làm rõ việc người dân không tham gia giao thông.
Trên các tuyến đường bot nhưng vẫn phải trả phí cho nhà đầu tư.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Cơ quan điều tra công an thành phố Bắc Giang đã tạm giam đối tượng Đào Quốc Đạt.
Trú tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đào Quốc Đạt khai nhận vào ngày 22 tháng 2.
Khi đang lưu thông trên tuyến đường Nguyễn Thị Lưu, thành phố Bắc Giang.
Thì bị tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Ra hiệu lệnh dừng xe do không đội mũ bảo hiểm.
Nhưng đối tượng Đạt không chấp hành mà còn tăng ga lao trực tiếp vào đồng chí Trung úy Dương Hồng Hà.
Cán bộ công an phường Ngô Quyền đang làm nhiệm vụ.
Hậu quả khiến đồng chí Hà bị thương phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Giang.
Hiện công an thành phố Bắc Giang đang tạm giữ đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, ngay sau khi vụ việc một số người dân có hành động quá khích.
Cản trở lực lượng cảnh sát giao thông thực thi nhiệm vụ tại đường DT 768.
Xã Thạnh Phú, huyện.
Cửu, Đồng Nai. Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an huyện Vĩnh Cửu điều tra, xử lý những đối tượng liên quan.
Khoảng 7 giờ ngày 22 tháng 2, tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an huyện Vĩnh Cửu đang làm nhiệm vụ.
Tại đường DT 768 phát hiện anh Châu Sa R điều khiển phương tiện vi phạm giao thông nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Lập biên bản vi phạm. Ngay sau đó, một nhóm công nhân khoảng 50 người thuộc một công ty ở gần đó đã đến.
Gây áp lực đòi lại giấy tờ xe cho anh Châu Sa Rờ. Một số người quá khích đã lấy đá ném vào.
Xe tải đặc chủng của cảnh sát giao thông làm vỡ kính xe tải, hư hỏng một xe mô tô của cảnh sát.
Hiện công an huyện Vĩnh Cửu đã triệu tập một số đối tượng để lấy lời khai.
Củng cố hồ sơ, điều tra việc chống người thi hành công vụ.
Tiếp theo là các thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đà Nẵng và Đắk Lắk mà chúng tôi ghi nhận được.
Chiều qua, trên quốc lộ 1 đoạn qua chân cầu vượt Hương Lộ 2, quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ va chạm liên hoàn giữa năm ô tô khiến các phương tiện hư hỏng.
Giao thông qua khu vực ủn tắc nghiêm trọng.
Thời điểm trên, một xe ô tô 4 chỗ vừa qua cầu vượt Hương Lộ 2 thì xin đèn dừng vào giải phân cách theo chiều đi.
Cùng lúc này, ba xe tải và một ô tô 7 chỗ lưu thông cùng chiều phía sau do không giữ khoảng cách.
Đã va liên tiếp vào nhau gây tai nạn liên hoàn giữa năm xe. Sự cố khiến các phương tiện đều hư hỏng nặng.
Trước đó, tại cầu Đò Su thuộc địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải ben và xe buýt, gây ách tắc cục bộ cho đoạn đường Cách mạng Tháng 8.
Theo đó, xe buýt do tài xế Lê Thái Cường điều khiển đang lưu thông trên tuyến Cách mạng tháng 8.
Thì bị xe tải do tài xế Trương Quốc Toàn điều khiển chạy cùng chiều, bất ngờ đâm mạnh từ phía sau.
Hậu quả xe buýt mất lái lao thẳng xuống sông dưới chân cầu Đò Su.
Vào thời điểm này, chưa có hành khách trên xe nên may mắn không có thiệt hại về người.
Tài xế xe buýt và phụ xe bị thương nhẹ, riêng xe tải ben bị hư hỏng nặng phần đầu.
Còn tại Đắk Lắk, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra đầu đường tránh Tây thành phố Buôn Ma Thuột.
Đoạn qua phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khi tài xế Nguyễn Văn Bài lái chiếc xe container đến vòng xoay bắt đầu rẽ vào đường tránh Tây thành phố Buôn Ma Thuột.
Do thắng gấp khiến lốp xe trước bên phụ bị nổ, làm cho xe bị lật úp và hư hỏng hoàn toàn phần đầu.
Rất may là tài xế chỉ bị thương nhẹ.
Dù đã xuống cấp trong một thời gian dài, nhưng tuyến đường DT 753 đoạn từ cây số 25 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Đến ngã ba Phước Quá, xã Phước Tín, thị xã Phước Long vẫn chưa được khắc phục một cách triệt để.
Điều này đã gây nên tâm lý lo lắng cho người dân mỗi khi lưu thông trên tuyến đường này.
Bởi tai nạn luôn xảy ra thường xuyên, đặc biệt là khi phương tiện trọng tải quá lớn qua lại ở đây ngày một đông hơn.
Sinh sống ở bên đoạn đường này nên anh Trung Đình Sơn đã không ít lần chứng kiến những cảnh tai nạn thương tâm.
Và việc phải cứu chữa nạn nhân gặp tai nạn giao thông cũng là chuyện thường xuyên xảy ra ở đây.
Anh cho biết, mùa nắng dù đường có bụi bặm vẫn còn hơn là tai nạn rình rập những khi mùa mưa bắt đầu.
2 giờ đêm, 2 giờ sáng.
Tôi cũng đưa người đi cấp cứu, thậm tệ ngoài trạm Nghĩa Trung này, xuống tới tỉnh Bình Phước này, đó, đưa đi suốt.
Như chính ở đây là hiện tại là cô giáo ở trên, cô giáo Cài là một này, với cô giáo gì nữa đây.
Mà đúng hai lần đưa đi viện này đó, chân tay rách thì xe cộ thì nói chung là hư hỏng thì nhẹ thôi, nhưng mà người thì toạc mặt toạc vai.
Ổ gà, ổ voi cùng với nước mưa tạo thành những vũng nước trên mặt.
Đường vô hình chung trở thành cái bẫy cho người đi đường, bởi có những vũng nước có độ sâu gần 20 cm và choán hết phần mặt đường.
Đó là chưa kể đến việc xe gắn máy vừa phải tránh ổ gà, vừa phải tránh các loại xe tải trọng lớn nên tai nạn va quệt là điều có thể dễ dàng xảy ra.
Dù biết là nguy hiểm, nhưng bất đắc dĩ, người dân vẫn phải tiếp tục đi lại mà không còn cách nào khác.
Nó cũng nguy hiểm nhưng mà giờ công việc thì cũng phải đi thôi.
Đi thì thời gian.
Lâu hơn mình phải chậm lại.
Tuyến đường nó quá hư đi.
Xe cộ qua lại rồi mưa gió đó, nhiều khi những cái vũng nước sâu.
Rồi xe tải trọng lớn họ chạy qua.
Đường thì lại không sửa, cho nên bà con qua đây cũng gặp nhiều những cái tai nạn bất trắc.
Lúc mưa gió rồi để về những đường người ta đi đường á.
Mà những hai xe mà chắn nhau nhiều khi giờ nó hai ổ gà hai bên.
Thì giờ mình chỉ còn một con đường ở giữa để đi thôi.
Thế thì giờ xe mà chắn thì lại va chạm rồi té tùm lum.
Người dân sinh sống ở khu vực này cho biết đoạn đường trên đã xuống cấp từ nhiều năm nay.
Và thậm chí là càng lúc càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Mọi khắc phục sửa chữa tạm thời gần như không thể mang lại hiệu quả.
Trong khi đó, lượng xe tải trọng lớn lưu thông lại mỗi lúc một nhiều.
Bao gồm cả xe tải chở hàng hóa và xe vận tải hành khách.
Vì vậy, mong muốn duy nhất của người dân là đoạn đường trên được sửa chữa một cách kiên cố hơn.
Để không còn phải lo lắng mỗi khi mùa mưa đến.
Ai muốn ăn ngon ngủ yên phải là lo kinh tế.
Thứ nhất là lo gia đình, rồi sau rồi coi như kiểu là xã hội này kia.
Mình gọi là của ít lòng nhiều, ví dụ như thế thôi.
Chứ còn bây giờ mà cứ sống cái lâm lớp mà cứ động mưa là dân sợ là thôi đó.
Cứ động nghe mưa lớn là các em ơi mưa lớn thì con ơi mưa lớn thì con ngồi yên.
Nó để ba nó ra coi nước nó cái này khác thôi.
Hay những đứa trẻ này khác mình phải nạt nộ vậy đấy.
Trước mắt, dù chưa thể khắc phục toàn bộ.
Thì việc khắc phục những ổ voi, ổ gà trên đoạn đường này.
Là điều cần thiết phải thực hiện.
Bởi càng kéo dài thời gian, hư hại sẽ càng nghiêm trọng hơn.
Và tai nạn sẽ luôn rình rập người đi đường bất cứ lúc nào.